Tết là dịp để mọi nhà đoàn tụ, bạn bè gặp gỡ, chúc tụng nhau mừng xuân mới.
Và trong những lần gặp mặt này thường đi kèm với ly bia hay chén rượu.
Khi có hơi men trong người, rất dễ mất kiểm soát về hành vi và dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Và vụ việc một nhóm thanh niên có hơi men đánh nhau làm một người tử vong.
7 người bị thương vừa xảy ra tại tỉnh Phú Yên là một ví dụ.
Một người tử vong.
Một người bị bắt tạm giam để điều tra về tội giết người.
Người thì đang điều trị tích cực tại bệnh viện.
Tất cả đều bắt nguồn từ một bữa nhậu.
Chỉ còn vài ngày nữa là Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Nhưng ở thôn văn hóa Mỹ Thạnh Trung 1, xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Không khí vẫn còn khá nặng nề vì sự việc đau lòng do một nhóm thanh niên có hơi men đánh nhau làm một người tử vong.
một người bị thương vừa xảy ra.
hậu quả của cuộc đánh nhau khiến võ văn tí hai mươi hai tuổi bị đối tượng lê ngọc tuấn hai mươi tuổi cầm dao đâm thấu tim dẫn đến tử vong
Hậu quả của cuộc đánh nhau khiến Võ Văn Tý, 22 tuổi, bị đối tượng Lê Ngọc Tuấn, 20 tuổi, cầm dao đâm thấu tim dẫn đến tử vong.
Em ruột của Tý là Võ Văn Hân, 19 tuổi, bị đâm trọng thương, phải chuyển viện vào thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Năm người khác tham gia vào cuộc nhậu này cũng bị thương do dao đâm phải.
Theo nhiều người dân trong làng, do có men rượu, Lê Ngọc Tuấn bộc lộ bản chất côn đồ, còn những nạn nhân khác thì không đủ sức tự vệ.

Trong những ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán, dẫn tới những hệ lụy đau lòng.
Qua cái vụ việc này thì cũng đề nghị với mặt trận các đoàn thể chúng ta phải vào cuộc làm công tác tuyên truyền vận động.
Nhất là trong dịp Tết, việc sử dụng rượu bia là nó trở thành văn hóa là lỡ là nghĩa của dân tộc.
Nhưng không nên là sử dụng nó quá mức là chúng ta không có làm chủ được bản thân.
Rượu bia chúc tụng nhau ngày Tết.
Đã trở thành thói quen của một bộ phận không nhỏ người dân Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu lạm dụng nó mà mất kiểm soát hành vi thì sẽ gây ra những hậu quả khó lường.
Nhất là dẫn đến xích mích, ẩu đả và dễ dẫn tới tai nạn khi tham gia giao thông.